Với hành vi lợi dụng mạng xã hội xúc phạm uy tín danh dự của cơ quan tổ chức, bà Cao Thị Điệp Em.
Năm nay 53 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, đã bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 9 năm 2021, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Nhơn Trạch phát hiện.
Tài khoản Facebook có tên Điệp Em đăng tải hai bài viết trên nhóm Người Nhơn Trạch.
Với nội dung xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng công an.
Bài viết này thu hút nhiều lượt chia sẻ và nhận xét trái chiều, gây phức tạp dư luận.
Qua xác minh, lực lượng công an đã xác định được Cao Thị Điệp Em là người đăng tải bài viết.
Nên đã triệu tập làm việc.
Tại buổi làm việc, bà Cao Thị Điệp Em đã nhận thức được hành vi vi phạm của mình.
Đồng thời gỡ bỏ bài viết, xin lỗi lực lượng công an xã Phú Hội và cá nhân đồng chí trưởng công an xã Phú Hội.
Cam kết không tái phạm và chấp hành các quy định của pháp luật về sử dụng mạng xã hội.